Liên quan tới tình hình Ukraine, Bộ Quốc phòng Mỹ vừa công bố hỗ trợ an ninh bổ sung cho Ukraine trị giá tới 400 triệu đô la Mỹ.
Đây là gói viện trợ quân sự thứ 43 của Mỹ dành cho Ukraine.
Gói viện trợ mới sẽ bao gồm máy bay không người lái Hornet, đạn dược phòng không, xe bọc thép và vũ khí chống tăng.
Trong số các khí tài này, UAV Hornet sẽ lần đầu tiên được gửi tới Ukraine.
Theo thông tin giới chức Mỹ tiết lộ trước đó, gói viện trợ cũng bao gồm các loại tên lửa cho hệ thống rocket pháo binh cơ động cao HIMARS.
Tên lửa đất đối không cùng nhiều xe tăng, đạn pháo và thiết bị nổ.
Washington triển khai gói viện trợ thông qua quyền rút vốn của Tổng thống PDA, cho phép chính phủ Mỹ chuyển các vật phẩm và dịch vụ từ kho dự trữ một cách nhanh chóng.
Mà không cần sự chấp thuận của Quốc hội trong trường hợp khẩn cấp.